Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của nhiễu động gió đông kết hợp với trường gió đông nam.
Do khối không khí lạnh tầng thấp suy yếu, đêm qua Bắc Bộ trời chuyển nhiều mây hơn.
Tuy nhiên, mưa chỉ xảy ra ở một vài nơi, tập trung ở khu vực ven biển và đồng bằng.
Bên ngoài trời vẫn rét với mức nhiệt chỉ khoảng từ 18 đến 20 độ ở khu vực đồng bằng.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ thấp hơn chỉ khoảng từ 15 đến 17 độ.
Riêng khu vực núi cao trời rét buốt với nhiệt độ chỉ ở mức 12, 13 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, Bắc Bộ sẽ đón nhận thêm một đợt không khí lạnh tăng cường.
Cùng lúc ở các mực khí quyển trên cao cũng có nhiễu động gió đông đưa mây ẩm từ biển vào.
Nên Bắc Bộ sẽ có mưa.
Thậm chí càng về chiều tối và đêm, mưa càng nặng hạt hơn.
Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ có thể có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to.
Nhiễu động gió đông vẫn tác động yếu đến khu vực miền Trung, vì thế trong ngày hôm nay.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế tiếp tục nhiều mây và có mưa rải rác.
Nhưng lượng mưa không lớn, hầu hết chỉ từ 10 đến 20 mm.
Tuy nhiên, từ đêm nay sang đến ngày mai, cùng với quá trình tăng cường của khối khí lạnh phương Bắc.
Mưa ở khu vực này sẽ tăng nhiều hơn, cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to.
Vừa giảm nhiệt do mưa, vừa giảm nhiệt do khí lạnh nên nền nhiệt trong đêm nay ở các tỉnh phía Bắc miền Trung giảm thấp.
Nhất là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh với mức nhiệt phổ biến ở mức từ 18 đến 20 độ, trời rét về đêm và sáng sớm.
Đối với khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay khá ít mưa, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ trưa và chiều nay ở khu vực này giao động ở mức từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong hôm nay cũng như 3 ngày tới chưa chịu bất kỳ một hình thái gây mưa nào đặc biệt.
Vì thế thời tiết trên cả hai khu vực chủ đạo là trạng thái nắng giáo vào ban ngày.
Về chiều tối có thể có mưa rông nhưng cũng chỉ xảy ra cục bộ, lượng ít.
Nền nhiệt trên cả hai khu vực ít thay đổi.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ là từ 27 đến 30 độ, trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ phổ biến là từ 30 đến 33.
Dưới tác động của khối không khí lạnh ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trong ngày hôm nay, khu vực này tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Thậm chí càng về chiều và tối gió sẽ còn mạnh lên tới cấp 7 nên sóng biển sẽ dâng cao kèm theo biển động mạnh.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Trong ngày hôm nay chỉ có mưa ở một vài nơi.
Gió yếu, hầu hết chỉ ở mức cấp 4 nên khá thuận lợi cho việc ra khơi của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.